một trăm linh thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học học viện trên địa bàn thủ đô hà nội

tại khu di tích k chín đá trông xã minh quang huyện ba vì hà nội
Đàn ý nghĩa to lớn như thế này được tiếp tục tổ chức. Cũng trong ngày hôm qua, 100 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã đến dâng hương và báo công với Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích K9 Đá Chông, xã Minh Quang, huyện Ba Vì, Hà Nội. Tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh ở khu di tích K9 Đá Chông.
Trong niềm xúc động và tự hào, 100 thủ khoa đã báo cáo với Bác.
Những thành tích xuất sắc trong học tập và rèn luyện.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với Bác.
Các thủ khoa nguyện sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu nhiều hơn nữa.
Để đem sức lực, tài năng và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Viết tiếp trang sử vẻ vang của dân tộc.
Đi theo con đường cách mạng mà Bác đã chọn.
Qua đó góp phần vào sự phát triển của thủ đô và đất nước.
Cũng như các sinh viên khác, tôi sẽ rất mong muốn một cái cơ hội.
Được làm việc trong những cái môi trường mà tạo điều kiện.
Để cho chúng em phát huy hết những cái kiến thức.
Mà chúng em đã học tập được ở trong trường đại học.
Cũng như là tạo điều kiện để chúng em tiếp xúc với lại thực tế nhiều hơn.
Mở mang tri thức.
Và đóng góp được nhiều hơn cái trí tuệ.
Cũng như là cái sự sáng tạo của tuổi trẻ đối với lại nước nhà.
Các thủ khoa xuất sắc và đông đảo đoàn viên thanh niên.
Lực lượng quân đội cũng đã tham gia lễ dâng hương.
Và trồng cây tại khu di tích lịch sử văn hóa Đền Và.
thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Trong số 100 thủ khoa xuất sắc năm nay.
Có hai sinh viên vừa là thủ khoa tuyển sinh.
Vừa là thủ khoa tốt nghiệp năm.
Thủ khoa là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với giá trị thu hoạch trung bình từ 300 đến 500 triệu đồng trên một hectare.
Cây nhãn hiện đang là một trong những loại cây trồng.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao tại tỉnh miền núi Sơn La.
Đời sống nhân dân vùng cao, vùng sâu của tỉnh này.
Đang có sự thay đổi rõ rệt nhờ cây nhãn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đây là vườn nhãn rộng hơn 1 hectare.
Với 200 gốc nhãn của gia đình ông Lường Văn Thoan.
Ở xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã.
Những ngày này, gia đình ông rất tất bật thu hoạch nhãn.
Đang vào kỳ chín rộ để bán cho thương lái.
Trước đây, diện tích này gia đình ông sử dụng để trồng ngô.
Trừ chi phí, một hectare ngô chỉ mang lại thu nhập chưa đến 30 triệu đồng.
Từ khi chuyển sang trồng nhãn, thu nhập gấp 10 lần.
Mỗi gốc nhãn ghép, một năm gia đình ông chỉ mất khoảng
đồng tiền chi phí chăm sóc, thu hoạch từ 2 đến 3 tạ quả.
Đặc biệt có những cây lên đến 4 tạ quả.
Với mức giá từ 20.000 đồng như hiện nay.
Một cây nhãn có thể cho thu nhập từ 8 đến 10 triệu đồng. Trồng nhãn, ghép nhãn cải tạo ấy, về cái nguồn thu của gia đình được ổn định, sinh hoạt trong gia đình nó được tốt hơn. Đấy, bởi vì một cây nhãn bây giờ nó cây 2-3 tạ thì nó có khi bằng nửa ha ngô rồi, có cây to thì chỗ khác người ta cổ thụ người ta đến 6-7 tạ ngang một ha.
Những năm đầu 1990, tỉnh Sơn La từng có phong trào trồng nhãn trên đồi trọc.
Làm cây xóa đói giảm nghèo.
Bà con trồng nhưng lại chưa biết cách chăm sóc nên nhãn còi, quả bé, cùi mỏng.
Chỉ có thể bán cho các lò sấy làm long nhãn.
Hiệu quả không cao, nhiều gia đình đã từng phá nhãn hoặc bỏ hoang không chăm sóc.
Thế nhưng từ năm 2011 đến nay, ở sông Mã, người dân theo nhau ghép nhãn, cải tạo vườn nhãn.
Nhãn ghép đã cho thu hoạch hiệu quả bất ngờ.
Phong trào ghép nhãn đã nhanh chóng lan ra khắp các địa phương này.
Nhãn được trồng chủ yếu dọc hai bên bờ sông Mã, chạy dài hàng chục cây số.
Nhãn còn leo lên đồi, bạt ngàn nhãn.
Đến nay, huyện Sông Mã có diện tích 4.268 ha nhãn, sản lượng hàng năm khoảng 32 tấn quả.
Triềng Khương là một trong những xã đi đầu ở sông Mã.
Với gần 100% diện tích nhãn đã được cải tạo thành nhãn ghép.
Hiệu quả rất cao sau khi coi như lai ghép với những cái giống cây nhãn ở địa phương ở đây.
Sau đó là từ năm 2010 đến nay là cái năng suất của cây nhãn nó đã nâng cao rất đáng kể.
Và tăng thêm cái nguồn thu nhập lớn của xã ở đây.
Nhiều nhà đã coi như thế là mua sắm các cái như xây dựng nhà cửa này.
Mua sắm xe ô tô, phương tiện rồi là sinh hoạt phục vụ đời sống.
Năm nay, vùng nhãn Hưng Yên thiệt hại do mưa bão.
Nên giá nhãn thương lái đặt mua tại vườn ở sông Mã trung bình lên từ 20 đến 22.000 đồng trên 1 kg.
Cao hơn từ 3 đến 5 nghìn đồng so với mọi năm.
Để quả nhãn có chỗ đứng bền vững trên thị trường, trở thành cây làm giàu.
Người nông dân huyện Sông Mã đã nghĩ tới sản xuất nhãn sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Các hợp tác xã kiểu mới được thành lập, liên kết người nông dân từ trồng.
Chăm sóc, ứng dụng khoa học công nghệ đến bảo quản sau thu hoạch.
Nhằm nâng cao chất lượng quả nhãn sông Mã.

giúp người nông dân bên sòng sông mã vươn lên làm giàu
Trong khi đó từng được mệnh danh là cây vàng trắng đem lại lợi nhuận cao cho người dân.
Nhưng mấy năm gần đây người trồng cao su cả nước nói chung.
Phú Yên nói riêng gặp phải khó khăn do mủ liên tục rớt giá.
Khó cầm cự, nhiều người phải chặt bỏ bớt diện tích, bán vườn hoặc là chuyển sang cây trồng khác.
Trên, chính quyền và các ngành chức năng khuyến cáo.
Nông dân cố gắng giữ ổn diện tích, giảm suất đầu tư.
Giãn thời gian cạo mủ, chờ mủ cao su lên giá.
Hiện giá mủ cao su tại thị trường Phú Yên chỉ còn 10.000 đồng trên 1 kg.
Giảm 1.000 đồng so với năm 2015 và gần 20.000 đồng so với trước năm 2015.
Giá mủ liên tục lao dốc, người dân trồng cao su tỉnh Phú Yên rất lo lắng.
Và có hộ phải chặt bỏ bớt diện tích để chuyển sang cây trồng khác.
Vì không đủ bù đắp chi phí đầu tư công chăm sóc.
Là một trong những vùng trồng cao su sớm nhất của tỉnh Phú Yên.
Không như trước đây, những ngày này tại các vườn trồng cao su ở các xã Sơn Định, Sơn Long.
Thuộc huyện miền núi Sơn Hòa đang vào vụ thu hoạch rộ mủ cao su.
Nhưng không khí làm việc ảm đạm, ít bóng người lao động.
Mặc dù những cái bát gắn trên thân cây đã đầy mủ.
Đầu tư phát triển từ năm 2005 đến nay.
Đến thời điểm này thì tổng cái diện tích cao su của toàn xã là 495 ha.
Trong đó mà diện tích mà cao su khai thác ấy thì khoảng là 315 hecta.
Và đến thời điểm hiện tại như bây giờ thì cái giá của cao su thì tương đối thấp.
Theo những người có kinh nghiệm trồng cây cao su.
Mặc dù giá mủ chỉ còn từ 10.000 đồng trên 1 kg.
Nhưng nếu trồng giống mới.
Và nắm rõ kỹ thuật khai thác, tiết kiệm công lao động.
Thì một ngày mỗi hectare cao su cũng thu hoạch được khoảng 40 kg mủ.
Bán được 400.000 đồng.
Cái khí hậu ở đây thực tế là nó hơn Bà Rịa Vũng Tàu, nó mát mẻ.
Mủ nó rất nhiều nhưng mà do là cái năng suất thấp là do cái giống cây của mình trồng giống RT.
Nên mủ năng suất thấp.
Với lại do bà con của mình là cạo D2.
Nên kẹo D2 là đâm ra là cao su của mình cái hàm lượng DC rất kém.
Nếu mà bà con mình cạo D3 thì cái năng lượng cao su, cái năng suất cao su ở đây không thua.
Gì các tỉnh khác.
Thí dụ như bây giờ đơn giản như cái này, mũ này là 1 hecta là thí dụ 560 cây.
Là nếu mà cây mà ngon lành, đẹp, chất lượng là có thể là trên 40 kg một ngày.
Hiện nay, mặc dù nhiều hộ dân trồng cao su ở Phú Yên.
Đã bắt đầu biết tận dụng các phương pháp khai thác mủ mang lại hiệu quả kinh tế.
Kết hợp với sử dụng nhân công của gia đình để giảm chi phí và ổn định diện tích cao su.
Chờ mủ lên giá.
Tuy nhiên do vay vốn ngân hàng quá lớn.
Có hộ gần 300 triệu đồng.
Nếu như sắp tới giá mủ cao su không được cải thiện.
Nhiều gia đình lâm vào cảnh nợ nần vì không có tiền trả lãi ngân hàng.
Để giúp người dân yên tâm sản xuất, không nên nhất thời phá bỏ cây cao su.
Cấp ủy và chính quyền địa phương đã đưa ra các giải pháp trước mắt.
Hiện nay Đảng, Nhà nước có chủ trương là đầu tư để mà giữ lại cái diện tích hiện có của cao su hiện nay.
Chủ yếu là luân canh, thâm canh.
Các loại cây trồng khác. Cái thứ hai là cái chủ trương của Đảng nhà nước là tăng cường.
Tác tuyên truyền vận động nhân dân để mà tập trung và chăm sóc cao su.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Toàn tỉnh có gần 4.000 hecta cao su, tập trung ở hai huyện miền núi Sông Hinh và Sơn Hòa.
Trong đó có hơn 1.800 ha đã cho khai thác.
Thế nhưng mấy năm gần đây, do ảnh hưởng chung của thị trường cao su trong nước và thế giới.
Giá mủ cao su liên tục giảm, người trồng lâm vào cảnh khó khăn.
Giải quyết thực trạng hiện nay, theo ông Nguyễn Trọng Tùng, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phú Yên.
Đối với những vườn cao su sinh trưởng tốt và trung bình đang trong thời kỳ kinh doanh.
Nên giảm đầu tư phân bón, giãn thời gian cạo mủ từ 3 đến 4 ngày một lần để kéo dài tuổi thọ cây.
Và dùng công lao động trong gia đình để giảm chi phí, chờ mủ lên giá.
Đối với vườn cao su kém phát triển, đề nghị Ủy ban nhân dân huyện kiểm tra đánh giá thực tế.
Trên cơ sở đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có giải pháp hỗ trợ nông dân.
Chuyển đổi cây trồng, đề xuất ngân hàng khoanh và giãn nợ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, từ đầu năm đến nay đã phân khai 80% nguồn vốn của Trung ương.
Khoảng hơn 51,6 tỷ đồng để hỗ trợ bảo vệ và phát triển đất trồng lúa.
Tại các huyện U Minh, Thới Bình, Trần Văn Thời và thành phố Cà Mau.
Phần kinh phí còn lại sau khi được Trung ương phân bổ, tỉnh sẽ bổ sung cho các địa phương còn lại.
Trong năm 2016, Trung ương chấp thuận hỗ trợ cho tỉnh Cà Mau 53 tỷ đồng.
Để triển khai thực hiện chính sách quản lý, sử dụng đất trồng lúa.
Theo đó, toàn tỉnh có hơn 36.300 ha đất chuyên trồng lúa và hơn 28.200 ha đất trồng lúa khác.
Được phân khai kinh doanh hỗ trợ nêu trên.
Cụ thể, đất chuyên trồng lúa sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng trên 1 ha một năm, đất trồng lúa khác được hỗ trợ 500.000 đồng trên 1 ha trên năm. Ở phần tiếp theo của chương trình, danh sách 16 tuyến phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm vào dịp cuối tuần. Khánh Hòa tăng cường phòng chống sốt xuất huyết. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 9, quanh Hồ Hoàn Kiếm sẽ có 16 tuyến phố đi bộ dịp cuối tuần, áp dụng từ 19 giờ đến 24 giờ và 3 ngày thứ 6, thứ 7 và Chủ nhật. Các tuyến phố thành phố đi bộ gồm Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, 1/2.
đất trồng lúa khác được hỗ trợ năm trăm linh đồng trên một ha trên năm
Chương trình nghệ thuật đường phố thu hút nhiều người tham gia, hứa hẹn là sân chơi hấp dẫn cho những ai yêu loại hình nghệ thuật này.
Nhằm đưa ca trù Quảng Bình đến với du khách khi đến tham quan hệ thống hang động Phong Nha Kẻ Bàng.
Cuối tuần qua, Trung tâm Dịch vụ Phong Nha Kẻ Bàng Quảng Bình phối hợp với câu lạc bộ ca trù.
Tổ chức biểu diễn hình thức nghệ thuật độc đáo này tại tuyến du lịch sông Chảy Hang Tối.
Hát ca trù là một bộ môn nghệ thuật truyền thống ở Việt Nam, kết hợp hát cùng một số nhạc cụ dân tộc.
Thịnh hành và có vùng ảnh hưởng lớn, với phạm vi tới 16 tỉnh thành phố ở nửa phía Bắc Việt Nam.
Và Quảng Bình là một trong những địa phương đó.
Ngoài những chuyến lưu diễn mang tính chất thi thố và phục vụ các sự kiện nhất định.
Thì ca trù Quảng Bình chưa có môi trường để phát triển.
Nhất là trong bối cảnh các hình thức nghệ thuật truyền thống đang gặp nhiều khó khăn.
Để đưa ca trù Quảng Bình đến với đại chúng, Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng phối hợp với.
Câu lạc bộ ca trù Đồng Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình tổ chức biểu diễn hình thức nghệ thuật độc đáo này.
Tại tuyến du lịch sông Chảy Hang Tối vào các ngày thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Theo đó, cùng với việc khám phá hang tối, du khách được thưởng thức chương trình nghệ thuật truyền thống đặc sắc này.
Bởi các nghệ nhân ca trù trong không gian nhà rường truyền thống.
Đây là sản phẩm du lịch độc đáo mà Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng đưa vào phục vụ du khách trong mùa đông này.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng, diệt bọ gậy bằng cách.
Thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh, bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ. Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà, không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
Trong phần tin quốc tế, Bộ trưởng Kinh tế Đức nhận định thương lượng TTIP giữa Mỹ và EU đã thất bại.
Singapore xác nhận có 41 ca nhiễm virus Zika.
Bộ trưởng Kinh tế Đức Sigmar Gabriel vừa đưa ra nhận định cho rằng các cuộc thương lượng về một thỏa thuận thương mại tự do giữa Mỹ và Liên minh châu EU đã thất bại.
Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Kinh tế Đức Sigmar Gabriel cho biết, trên thực tế các cuộc thương lượng với phía Mỹ đã thất bại, mặc dù không ai thừa nhận điều này.
Ông Gabriel nêu rõ trong 14 vòng đàm phán vừa qua, cả Mỹ và EU đều chưa thể thống nhất về một trong tổng số 27 vấn đề đang được thảo luận.
Ông đồng thời cho rằng các cuộc thương lượng về Hiệp định Đối tác Thương mại và Đầu tư Xuyên Đại Tây Dương TTIP không có triển vọng như thỏa thuận thương mại tự do giữa Canada và EU, mà ông cho là công bằng hơn cho cả hai phía.
Hồi tháng 4 vừa qua, ông Gabriel cũng đã cảnh báo các cuộc thương lượng về TTIP sẽ thất bại nếu Mỹ không chịu đưa ra những nhượng bộ.
Ngoại trưởng Hàn Quốc Yun Ben-se thông báo, ông và Bộ trưởng Quốc phòng Han Min-koo dự định sẽ tới Washington, Mỹ vào tháng 10 tới để gặp những người đồng cấp nước chủ nhà và thảo luận.
Cách đối phó tốt hơn với những mối đe dọa đang gia tăng từ phía Triều Tiên.
Theo thông báo, tại cuộc gặp sắp tới, hai bên sẽ thảo luận về các biện pháp cụ thể để ngăn cản Triều Tiên gia tăng tham vọng về hạt nhân và tên lửa.
Hàn Quốc khẳng định cũng sẽ hợp tác với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và các đồng minh để khiến Triều Tiên nhận thức hậu quả nếu cứ quyết tâm phát triển hạt nhân và tên lửa.
Hàn Quốc nhấn mạnh hiện không phải là lúc thích hợp để đề nghị tiến hành đàm phán với Triều Tiên, mà điều quan trọng hiện nay là phải tạo ra các điều kiện và môi trường để Bình Nhưỡng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc từ bỏ các tham vọng hạt nhân và tên lửa.
Đây cũng được nhận định là cơ hội cuối cùng để kiềm chế các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên, đồng thời kêu gọi Trung Quốc hiểu rằng triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD là điều hết sức quan trọng đối với chính phủ và người dân Hàn Quốc.
Trong khi đó, chính phủ lưu vong của Yemen khẳng định về mặt nguyên tắc họ hoan nghênh sáng kiến được Mỹ bảo trợ để nối lại các cuộc đàm phán hòa bình với phiến quân Houthi nhằm mục tiêu thành lập một chính phủ đoàn kết.
Theo thông cáo của chính phủ Yemen, tại một cuộc họp ở thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út, nội các Yemen đã bày tỏ bước đầu hoan nghênh những sáng kiến được đưa ra tại cuộc họp ở Jeddah, trong đó có sự tham dự của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Trước đó, trong cuộc thảo luận với các nước vùng vịnh và Liên Hợp Quốc tại thành phố Jeddah của Ả Rập Xê Út, ông Kerry đã công bố sáng kiến hòa bình quốc tế mới để giải quyết cuộc xung đột kéo dài 17 tháng qua ở Yemen.
Sáng kiến đề xuất phiến quân Houthi và các đồng minh tham gia chính phủ đoàn kết, nhưng với điều kiện họ phải rút lực lượng khỏi thủ đô Sana và những khu vực trọng yếu khác, cũng như giao nộp vũ khí hạng nặng cho bên thứ ba.
Hiện Yemen vẫn chưa chính thức nhận được sáng kiến trên và phái viên Liên Hợp Quốc tại Yemen có nhiệm vụ thông báo cho các bên đối địch.
Một số nhân chứng được triệu tập tại phiên luận tội của Thượng viện Brazil xem xét chính thức bãi nhiệm Tổng thống Dilma Rousseff cho rằng nhà lãnh đạo này không vi phạm luật ngân sách quốc gia.
Trong phiên lấy lời khai ngày thứ ba của phiên luận tội, cựu Bộ trưởng Kinh tế Nelson Barbosa và giáo sư khoa luật thuộc Đại học bang Rio Ricardo Lodi đều khẳng định.
Bà Rousseff không vi phạm luật ngân sách quốc gia cũng như không gây tổn hại cho nền kinh tế vốn đang chìm sâu trong khủng hoảng.
Cựu Bộ trưởng Barbosa nhấn mạnh không có cơ sở nào để khẳng định bà Rousseff phải chịu trách nhiệm hình sự và các sắc lệnh mà bà Rousseff từng ban hành khi đương nhiệm là hoàn toàn hợp hiến.
Trước đó một ngày, Thượng viện Brazil cũng lắng nghe lời khai của một số nhân chứng khác. Những người này đều khẳng định các thủ thuật về ngân sách là vấn đề mà nhiều chính quyền trước đây từng làm. Ngoài ra, nền kinh tế Brazil giảm sút hoàn toàn không liên quan đến vấn đề này. Mais uma vez, o Senado
Chỉ cần 54 nghị sĩ tương đương với 2 phần 3 số ghế thượng viện bỏ phiếu đồng ý thì bà Rousseff sẽ chính thức bị bãi nhiệm.
Chấm dứt 13 năm cầm quyền của Đảng Lao động và chính phủ Tổng thống lâm thời Michel Temer sẽ cầm quyền đến hết nhiệm kỳ hiện nay của bà Rousseff tới tháng.
12 năm 2018. Singapore vừa xác nhận có hơn 40 ca nhiễm virus Zika do muỗi nhiễm bệnh trong nội địa đốt mà không liên quan đến du lịch.
Trong số 41 ca nhiễm virus Zika không liên quan đến đi du lịch này, có 36 công nhân xây dựng người nước ngoài đang làm việc tại công trường ở Aljunied, phía đông nam Singapore.
Trước đó, Bộ Y tế Singapore xác nhận ca mắc đầu tiên trong nội địa cũng tại khu vực này. Nhà chức trách đã tiến hành xét nghiệm cho 124 người, phần lớn là công nhân xây dựng.
bảy mươi tám người xây dựng
Người có kết quả âm tính, 5 người còn lại chờ xét nghiệm thêm.
Trong số 41 người có kết quả xét nghiệm dương tính thì 34 người đã hoàn toàn bình phục.
Virus Zika hiện hoành hành mạnh nhất ở Brazil và Mỹ Latin.
Dịch bệnh này gây báo động cho phụ nữ nhiễm loại virus Zika có nguy cơ sinh con bị dị tật đầu nhỏ bất thường.
Ngân hàng Thế giới vừa cam kết tài trợ 125 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ Nigeria trong việc nâng cấp hệ thống y tế cộng đồng và phòng chống dịch bệnh bại liệt đang có nguy cơ bùng phát ở quốc gia Tây Phi này.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nigeria cho biết số tiền trên sẽ được chia làm hai gói tài trợ, trong đó 60 triệu đô la dành cho kiểm soát phòng chống bệnh bại liệt và điều trị cho các trường hợp nhiễm bệnh, và 65 triệu đô la còn lại sẽ được sử dụng cho việc nâng cấp các cơ sở y tế và mua vaccine để phòng chống căn bệnh nguy hiểm này.
Trước đó, chính phủ Nigeria đã dành 10 tỷ naira, tương đương với gần 40 triệu đô la từ ngân sách quốc gia năm 2016 để phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Tuy nhiên, Nigeria cần khoảng 100 triệu đô la để phòng chống hiệu quả dịch bệnh nguy hiểm này.
Nhất là đối với trẻ em dưới 5 tuổi.
Đến nay mới chỉ có hơn 800.000 trẻ em dưới 5 tuổi được tiêm chủng ở khu vực miền Bắc, nơi được coi là ổ dịch nguy hiểm nhất của quốc gia châu Phi này.
Hiện vẫn còn khoảng 5 triệu trẻ em cần được tiêm chủng mở rộng loại vaccine phòng chống bệnh bại liệt.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào và hẹn gặp lại